vì vậy người dân đang chuẩn bị nguồn thức ăn và thực hiện các biện pháp chống rét cho cây trồng vật nuôi
Đang chuẩn bị nguồn thức ăn và thực hiện các biện pháp chống rét cho cây trồng vật nuôi. Dù đã tích trữ rơm rạ và trồng được ít diện tích cỏ voi cho hai con trâu.
Nhưng những ngày giá rét này, chị Sùng Thị Nhìa, thôn Bu Cao, xã Suối Bu.
Vẫn không khỏi lo lắng cho sức khỏe của hai con trâu của gia đình.
Cùng với việc dọn dẹp chuồng trại thường xuyên.
Chị Nhìa còn xem xét tu sửa lại các tấm bạt để hạn chế gió lùa vào chuồng trại.
Nhà mình có hai con trâu.

Lúa vụ đông nhà mình đã dành rơm rạ lại, nhà cũng trồng ít cỏ nữa.
Giờ trời rét thì mình cho trâu ăn, không thả rông nữa.
Trong đợt rét này, mối lo lớn nhất của những người nông dân là đã xuống mạ và gieo cấy vụ đông xuân để kịp thời vụ.
Trên thực tế, sản xuất vụ đông xuân ở Văn Chấn luôn gặp những khó khăn do những tác động bất lợi của thời tiết mang lại.
Trước diễn biến của đợt rét đậm rét hại có nguy cơ kéo dài.
Huyện Văn Chấn đã ra chỉ thị đề nghị các xã thị trấn đôn đốc nhân dân.
Tăng cường phòng chống rét cho đàn gia súc và triển khai các biện pháp che chắn, giữ ấm cho mạ và lúa.
Mới cấy, tạm ngừng việc cấy các diện tích lúa khi nhiệt độ xuống thấp. Bây giờ thì cũng chỉ là nếu mà bây giờ thấy lạnh quá thì cũng phải phủ áo mưa này, với lại là thứ nhất là phủ, thứ nhất là nước, thứ hai là phải phủ áo mưa cho nó có độ ấm. Nước thì phải là cho vừa thôi chứ cho cố quá thì nó cũng chết mất, mà không cho thì để cho nó cạn thì nó cũng chết.
Trong điều kiện thời tiết như hiện nay, chính quyền các cấp cần có những chỉ đạo kiên quyết.
Để bà con nông dân nâng cao ý thức và chủ động hơn nữa trong việc bảo vệ đàn.
Và hạn chế tác động bất lợi của thời tiết.
Ý thức và sự chủ động của nhân dân là yếu tố tiên quyết để giảm thiểu thiệt hại do giá rét gây ra.
Thưa quý vị, để bà con đồng bào dân tộc Giao được đón Tết đủ đầy.
Tỉnh Hòa Bình đang khẩn trương ổn định nhà ở khu tái định cư trên địa bàn huyện Đà Bắc.
Trước sự quan tâm của cấp ủy, chính quyền và các nhà hảo tâm.
Mùa xuân năm nay dường như càng trở nên ấm áp hơn với bà con nơi đây.
Những ngày giáp Tết, không khí tại các khu tái định cư của tỉnh Hòa Bình trở nên nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Bởi bà con đồng bào dân tộc Giao đang khẩn trương hoàn thiện nhà mới để chuẩn bị đón Tết.
Trong tâm trạng phấn khởi và yên tâm vì không còn nỗi lo sạt lở đất mỗi khi mùa mưa lũ đến.
Dự định là muốn làm xây dựng nhà với lại kinh tế, làm trồng trọt, phát triển thêm là nuôi cá, nuôi cá lồng.
Năm nay so với năm ngoái thì là năm nay có cái sự phát triển đổi mới cực kỳ là vui mừng.
Cũng được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước là đến bây giờ là cũng được khu tái định cư là ổn định.
Và đúng theo cái.
Cũng mong muốn của nhân dân.
Trên địa bàn của huyện Đà Bắc thì có 5 khu tái định cư tập trung và một khu tái định cư xen ghép.
Hiện nay chúng tôi đã hoàn thành cái việc mà chuyển dân 64 hộ dân của Đồng Nghê là tái định cư xen ghép ổn định.
Và hai cái khu tái định cư tập trung mà trước đây phải ở nhà bạt thì hiện nay thì chúng tôi đã giải quyết được, đó là xã Vầy Nưa và xã Đồng Ruộng.
Tất cả các hộ dân hiện nay đã dựng nhà, dựng cửa.

Được cái sự chỉ đạo quyết liệt của tỉnh thì trong vòng một tháng vừa rồi huyện đã hoàn thành các cái công đoạn như là hệ thống đường, điện, trường trạm.
Đặc biệt là có trường học để đảm bảo cho cái việc học sinh được đến trường.
Và hiện nay thì tất cả các hộ dân đã dựng nhà để đón vui xuân, đón Tết.
Cùng với sự chung tay của các cấp, các ngành, cũng như sự quyết tâm của cấp ủy, chính quyền.
Tại các khu tái định cư của tỉnh Hòa Bình, nhất là huyện Đà Bắc, đã ổn định nhà ở cho người dân vùng lũ.
Bà con đồng bào dân tộc Giao.
Cầu mong năm mới mưa thuận gió hòa, vật nuôi khỏe mạnh, mùa màng tốt tươi.
Một mùa xuân trở đầy hy vọng đang về trên khu tái định cư của tỉnh Hòa Bình.
Hòa cùng với không khí của mùa xuân mới đang tràn ngập khắp mọi miền Tổ quốc.
Tại nơi xa xôi phía cực Tây của Tổ quốc, mốc biên giới A Pa Chải, một mùa xuân ấm cũng đang về với đồng bào dân tộc Hà Nhì nơi đây.
Tết này người Hà Nhì ở xã Xín Thầu vui mừng đón xuân.
Vì năm qua đã có nhiều khởi sắc trong sự phát triển kinh tế của gia đình.
Nhất là sự nhận thức của người dân vùng biên về thực hiện pháp luật, đường biên mốc quốc giới đã được nâng lên.
Nhiều hộ dân đã cùng cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng A Pa Chải tham gia thực hiện. Trước thì tôi và gia đình tôi cũng chưa hiểu biết nhiều mấy, nhưng bây giờ thì có mấy chú, mấy anh, mấy chiến sĩ đồn biên phòng.
Trải xuống tuyên truyền rồi thì bây giờ thì gia đình tôi với tôi là đã hiểu ra pháp luật là không bao giờ được vượt biên và không làm trái pháp luật.
Trước đây thì nói chung cũng không hiểu biết gì cả.
Bây giờ cán bộ chiến sĩ đồn 307 về tuyên truyền thì như tôi cũng hiểu được về một số điều luật biên giới.
Với những điều tốt đẹp. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc hướng tới chính sách ngoại giao tích cực, chủ động với Triều Tiên. Nga điều tra vụ rơi máy bay khiến 71 người thiệt mạng. Mối quan hệ liên triều đang có những tín hiệu ấm trở lại, đặc biệt là sau khi Triều Tiên cử các phái đoàn tới Hàn Quốc để tham gia Olympic Pyeongchang 2018. Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung Hwa cho biết, Hàn Quốc cam kết theo đuổi chính
Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung-hwa nêu rõ, sau sự kiện Olympic Pyeongchang mà Triều Tiên cử đoàn tham dự, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc sẽ đứng trước một bối cảnh ngoại giao mới.
Nữ ngoại trưởng cam kết sẽ làm tròn trách nhiệm của mình với tầm nhìn cũng như tư duy sáng tạo và chủ động, đồng thời kêu gọi toàn bộ nhân viên nỗ lực để thúc đẩy các giải pháp ngoại giao theo hướng tích cực.